Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã mời 18 trường hợp thanh thiếu niên.
Có hành vi quậy phá, bốc đầu xe, nẹt bô, không đủ tuổi điều khiển phương tiện cùng người thân.
Lên ký chứng nhận, ký cam kết cũng như là xử phạt vi phạm hành chính.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết từ ngày 28 tháng 2 tới ngày 3 tháng 3, qua nguồn tin từ quần chúng.
Đơn vị đã phát hiện các nhóm thanh thiếu niên quậy phá, nẹt ga, chạy xe một bánh.
gây mất trật tự an toàn giao thông tại nhiều tuyến phố trên địa bàn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã xác định được 18 trường hợp vi phạm, thu giữ 22 xe mô tô các loại.
Hầu hết những xe này đều đã bị chế độ, thay đổi kết cấu.
Các trường hợp vi phạm hầu hết học sinh từ 16 cho tới 18 tuổi đang học trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tại buổi làm việc, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt đã nhắc nhở trường hợp cam kết không tái phạm.
Đồng thời cho biết sẽ gửi thông báo về tổ dân phố, nơi lưu trú, trường học.
Để cùng các đơn vị phối hợp xử lý, tuyên truyền luật giao thông đường bộ hiệu quả hơn.